Chính phủ Đức có kế hoạch bổ sung viện trợ quân sự cho Ukraine thêm 3,8 tỷ euro.
Tương đương là 4,13 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Đến nay thì Berlin đã dành 7,1 tỷ euro hỗ trợ Kiev mua vũ khí trong năm nay.
Nhưng tiền đã được phân bổ gần như là hoàn toàn cho nhiều dự án.
Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius đã đề nghị bổ sung viện trợ.
Và Bộ trưởng Tài chính Christian Lindner phát đi tín hiệu ủng hộ.
Hiện chỉ còn chờ sự chấp thuận cuối cùng của Quốc hội, dự kiến vào tháng 6.
Cũng theo nguồn tin trên, thì người đứng đầu Bộ Quốc phòng Pistorius đề xuất cấp 15 tỷ euro.
Viện trợ quân sự cho Kiev trong ngân sách năm 2025.